Một đối tượng bịt mặt đeo ba lô vào ngân hàng Vietinbank trên phố Lạch Tray, quận Ngô Quyền của thành phố Hải Phòng.
Rồi rút vật giống súng hoa cải đe dọa bảo vệ nhân viên hòng cướp tiền.
Công an thành phố Hải Phòng đang truy bắt đối tượng này.
Theo camera giám sát ghi lại vào lúc 15 h 08 phút ngày 11 tháng 5, đối tượng nam giới cao khoảng 1m7.
Mặc áo chống nắng tối màu và văn phòng giao dịch ngân hàng Việt Tin Banh trên phố Lạch Tray.
Đối tượng bất ngờ rút vật giống súng loại súng hoa cải, uy hiếp bảo vệ nhân viên ngân hàng để cướp tiền.
Vài phút sau, đối tượng rời đi vào ngõ gần đó và được một nam thanh niên khác đón bằng xe máy.
Sau khi nắm bắt thông tin, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng đã huy động tổ công tác phối hợp.
Cùng công an quận Lê Trân và quận Ngô Quyền tới hiện trường điều tra, truy bắt đối tượng.
Số tiền liên quan vụ cướp đang được cơ quan công an phối hợp với ngân hàng làm rõ.